Năm 2020, 6 tỉnh trên địa bàn quân khu 4 được Thủ tướng Chính phủ giao tuyển chọn và gọi 10.900 công dân nhập ngũ.
Để bảo đảm chất lượng tuyển quân, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã chỉ đạo các đơn vị địa phương bám sát chỉ thị số 98 của Bộ Quốc phòng.
Về tăng cường biện pháp nâng cao chất lượng công tác tuyển chọn, gọi công dân nhập ngũ trong tình hình mới.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền và triển khai thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp.
Những ngày đầu xuân Canh Tý, gia đình thanh niên Hồ Văn Diệm, người dân tộc Vân Kiều, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Luôn nhận được sự quan tâm của chính quyền, ban ngành đoàn thể địa phương đến chúc mừng động viên Diệm trúng tuyển nghĩa vụ quân sự năm 2020.
Vừa tốt nghiệp trường trung cấp luật, nhưng khi có lệnh gọi nhập ngũ, Hồ Văn Diệm đã viết đơn tình nguyện lên đường nhập ngũ.
Sau này em cũng sẽ có công việc ổn định trong địa phương, nhưng có lệnh kêu gọi thì em cũng sẵn sàng để đi nhập ngũ và phục vụ cho Tổ quốc để sau này hoàn thiện bản thân hơn.
Là năm thứ hai thực hiện thông tư 148/2018 của Bộ Quốc phòng về quy định tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ.
Trong đó, yêu cầu cao về trình độ văn hóa và sức khỏe đặt cho địa phương 6 tỉnh trên địa bàn quân khu 4 thực hiện công tác tuyển quân có chất lượng cao hơn, bảo đảm công khai, minh bạch, đúng quy trình.
Khó khăn lớn nhất trong công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ ở các địa phương trên địa bàn quân khu 4.
Số thanh niên trong diện tạm hoãn gọi nhập ngũ, thanh niên có trình độ sức khỏe tốt, phần lớn đi làm ăn xa nhiều. Thì công tác tuyển quân năm nay tuy là gặp khó khăn nhưng mà với cái sự nỗ lực cố gắng của cấp ủy chính quyền và sự vào cuộc của các cơ quan quân sự các cấp thì đến nay chúng tôi là đã thực hiện cơ bản là xong. Năm nay là cái tỷ lệ khám sức.
Khỏe thì số công dân mà đậu trúng loại 1 thì cao hơn các năm khác.
Đến giờ phút này thì chúng tôi cũng có là trên 3% là các cháu là đậu đại học cao đẳng là có đơn tình nguyện để đi nhập ngũ trong cái đợt này.
Với chủ trương tuyển người nào chắc người đó, hạn chế thấp nhất bù đổi, loại trả.
Nên đến thời điểm này, công tác tuyển quân năm 2020 được Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp trên địa bàn 6 tỉnh quân khu 4 tổ chức chặt chẽ, nghiêm túc ở các bước.
Nhờ vậy các thanh niên trúng tuyển yên tâm.
Phấn khởi, sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.